Khô mắt là hiện tượng mắt có dấu hiệu cộm, rát, ngứa, nhức mỏi.
Hiện nay căn bệnh này đang có xu hướng gia tăng, nhất là vào thời điểm nắng nóng.
Đáng nói là chứng khô mắt ngày càng xảy ra nhiều ở giới trẻ.
Nhưng mọi người lại chủ quan gây khó khăn trong việc điều trị.
Công việc thường tiếp xúc với ánh nắng nên suốt một tháng qua.
Người đàn ông 36 tuổi này liên tục có những biểu hiện khô mắt, gây ảnh hưởng lớn đến sinh hoạt. Ngứa và đi ra ngoài đường, ví dụ những ngày mà trời nắng như bây giờ.
Còn người phụ nữ này liên tục bị ngứa và trào nước mắt.
Sau khi thăm khám, chị khá bất ngờ với kết quả chẩn đoán.
Theo các bác sĩ, trung bình mỗi ngày.
Bệnh viện Mắt Trung ương tiếp nhận khoảng 400 lượt bệnh nhân có dấu hiệu bị khô mắt.
Trước đây, khô mắt hay gặp ở người cao tuổi.
Tuy nhiên, căn bệnh này ngày càng có xu hướng trẻ hóa. Khô mắt trẻ hóa gần dần dần.
Nguyên nhân của nó có lẽ là do cái môi trường sống của mình bị ô nhiễm, khói bụi nhiều.
Và đặc biệt là cái môi trường làm việc bây giờ.
Thì thường làm việc chúng ta phải làm việc trong cái môi trường điều hòa.
Phim nước mắt nó bốc hơi nhiều hơn.
Rồi làm việc mắt với những cái phương tiện công nghệ.
Điều đáng nói là căn bệnh này tiến triển âm thầm.
Nếu phát hiện muộn có nguy cơ xảy ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Gây ra cái biến chứng trên bệnh lý trên bề mặt nhãn cầu.
Như là viêm kết mạc, thậm chí cả viêm giác mạc và những trường hợp nặng.
Có bội nhiễm thêm vi khuẩn vào thì có thể gây viêm loét giác mạc.
Nhiều trường hợp có thể gây hiện tượng mù lòa.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Người dân nên đeo kính khi ra đường để tránh khói bụi và.
Của tia cực tím. Ngoài ra, khi mắt có dấu hiệu nhức mỏi, cần đến bác sĩ chuyên khoa để khám, không tự ý mua thuốc điều trị.